Đội quản lý thị trường số 1 Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội đã phối hợp với thành viên tổ công tác 368 Tổng cục Quản lý Thị trường.
Tiến hành kiểm tra cơ sở sản xuất gia công quần áo tại C14 Vinh Quang, khu công nghiệp Ninh Hiệp, xã Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện quả tang cơ sở đang sử dụng máy may, máy vắt sổ để may sản xuất quần áo.
Có gắn các dấu hiệu giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng như là Adidas, Chanel.
Chủ cơ sở thừa nhận hành vi làm giả quần áo và do các đối tượng kinh doanh quần áo tại khu vực Ninh Hiệp đặt may sản xuất.
Đoàn kiểm tra đã tiến hành tạm giữ hơn 100.000 sản phẩm quần áo làm giả các nhãn hiệu.